Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, giá thịt lợn tại các chợ liên tục tăng mạnh.
Tại nhiều địa phương, giá lợn hơi đã vượt ngưỡng 70.000 đồng một kg.
Giá thịt lợn ở các chợ dân sinh đã có thời điểm lên đến 140.000 đồng đến 150.000 đồng một kg.
Thậm chí có nơi lên đến 200.000 đồng một kg.
Đây là mức giá cao nhất trong 3 năm trở lại đây.
Ghi nhận tại các chợ dân sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giá thịt lợn đã tăng cao lên mức hơn 100.000 đồng một kg.
Giá thịt lợn không ngừng tăng cao khiến công việc kinh doanh của các tiểu thương cũng gặp nhiều khó khăn.
Nếu như trước đây bà Nguyễn Thị Tâm mỗi buổi phải nhập bán một con lợn.
Thì nay mỗi buổi bà Tâm chỉ dám nhập nửa con lợn về bán mà sức bán vẫn còn hạn chế.